Trong số 14 bị cáo thì chỉ có hai bị cáo mời luật sư bào chữa là Nguyễn Tiến Triển và Bạch Văn Đông.
Tòa đã triệu tập 19 người tham gia tố tụng là những nhân chứng, người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Tuy nhiên, chỉ có 6 trên tổng số 19 người được triệu tập có mặt tại phiên tòa.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Mỹ Đức, từ năm 2002 đến năm 2007.
Do buông lỏng công tác quản lý nhà nước về lĩnh vực đất đai tại địa bàn xã Đồng Tâm.
Nguyễn Văn Bột, Nguyễn Văn Sơn, Lê Đình Thuần, Nguyễn Xuân Trường, Nguyễn Tiến Triển.
Và một số cán bộ nguyên chủ chốt của địa phương vì động cơ vụ lợi đã thực hiện việc cấp giao đất trái thẩm quyền.
Hợp thức đất lấn chiếm cho một số hộ dân trái quy định.
Liên quan đến vụ án, bốn bị cáo là những cán bộ văn phòng đăng ký đất đai tại huyện Mỹ Đức.
Phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Mỹ Đức đã không thực hiện đúng chức trách nhiệm vụ được giao.
Thiếu trách nhiệm trong việc thẩm định, thẩm tra nguồn gốc đất dẫn đến việc ký xác nhận không có căn cứ.
Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra trong 2 ngày và chúng tôi sẽ còn tiếp tục cập nhật những thông tin mới nhất trong các bản tin tiếp theo.